Thưa quý vị, vụ hỏa hoạn xảy ra vào chiều qua tại số nhà 37 ngõ 11A Trung Yên.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ba người dân bị mắc kẹt đã được giải cứu an toàn.
Căn nhà xảy ra cháy có diện tích khoảng 75 m hai, dạng nhà ống gồm 6 tầng.
Đám cháy xuất phát tại khu vực phòng thờ ở tầng 2.
Nhận tin báo, hai xe chữa cháy cùng 13 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tới hiện trường.
Nắm bắt thông tin có người mắc kẹt trong đám cháy, 6 cán bộ chiến sĩ mang theo thiết bị phá dỡ đa năng.
Cùng trang thiết bị bảo hộ cá nhân và bình thở đã tổ chức tìm kiếm cứu nạn trên các tầng nhà.
Cùng với đó triển khai tổ chức chữa cháy tại khu vực tầng 2, kết hợp phun mưa đẩy khói.
Để tạo điều kiện cho tổ trinh sát khẩn trương di chuyển lên các tầng phía trên.
Tìm kiếm người còn mắc kẹt trong đám cháy.
Qua đó đã kịp thời triển khai công tác cứu nạn cứu hộ, đưa 3 người bị mắc kẹt tại tầng 5.
Trong đó có một người bị thương ở chân không tự di chuyển được xuống khu vực an toàn.